Phục hồi sản xuất kinh doanh. Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ, thị trường cho thuê mặt bằng bắt đầu sôi động trở lại.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày 6 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân. Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Với vai trò là thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố.
Vụ án khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh.
Sinh năm 1989, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Liên kết với trường Đại học Sư phạm, Đại học Huế tổ chức bồi dưỡng chức danh nghề nghiệp.
Giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và liên kết với các trường đại học.
Để đào tạo đại học hệ vừa học vừa làm.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận, mời các học viên đến học tập tại trung tâm.
Và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh.
Quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản.
Của trung tâm giáo dục thường xuyên, còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng.
Thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng.
Của đơn vị theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm mà đã chiếm đoạt sử dụng.
Vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú.
Lực lượng liên ngành tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải.
Vận chuyển trên 150 sản phẩm đồ gỗ không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 700 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực ấp.
Đồng Ky, xã Quốc Thái, huyện An Phú, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô tải.
Vận chuyển trên 150 sản phẩm là bàn, ghế, giường, tủ thờ bằng gỗ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tô Thuyền sinh năm 1955, trú tại phường 13, quận 8.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa trên.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ông Thuyền còn cho biết số đồ gỗ trên được vận chuyển từ tỉnh Đồng Nai.
Đến huyện An Phú, tỉnh An Giang để bán lại cho các cửa hàng kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên kênh ANTV, chúng tôi đã nhiều lần khuyến cáo tới khán giả.
Những thủ đoạn lừa đảo hết sức tinh vi của những đối tượng xấu.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây vẫn tiếp tục nở rộ lên hình thức.
Lừa đảo qua ví điện tử. Chỉ sau vài phút thì có người bỗng dưng mất hàng chục.
Thậm chí hàng trăm triệu đồng. Vậy những chiêu thức của những đối tượng lừa đảo này là gì?
Thì ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Chị Nguyễn Thị Oanh ở Đan Phượng, Hà Nội là một trong số khá nhiều nạn nhân.
Đã phản ánh đến chúng tôi khi bị đối tượng xấu lừa đảo qua ví điện tử.
Theo chị Oanh, để rụ rỗ và lừa đảo khách hàng, những đối tượng xấu thường sử dụng.
Những chiêu thức hết sức tinh vi, giả mua hàng online.
Để lấy thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng, nhiều khách hàng nhẹ dạ cả tin.
Đã cung cấp mã OTP, mật khẩu. Ngay lập tức, tiền trong thẻ, trong ví điện tử bỗng dưng bốc hơi. Từ hồi đầu năm thì tôi đã bị lừa, bởi vì là hồi đầu năm thì có một khách hàng mua mỹ phẩm của tôi, họ mua với số tiền là 20 triệu và họ yêu cầu tôi là gửi cho họ cái số tài khoản để họ chuyển tiền vì là họ đang ở bên nước ngoài. Thì tôi vào tôi xem cái trang Facebook cá nhân thì tôi thấy là cũng.
Và tôi ngay lập tức là đưa cho họ cái số tài khoản của tôi để họ chuyển khoản để tôi còn chuyển hàng.
Có một cái tiêu chí đó là nhận tiền xong thì mới nhận hàng.
Một lúc sau thì tôi thấy có một cái tin nhắn báo về, cũng là đầu số nước ngoài luôn.
Báo về cho tôi là đã nhận được số tiền là 20 triệu và yêu cầu tôi là phải nhấn vào cái link.
Để xác thực để có thể nhận được cái số tiền đấy.
Khi mà tôi nhấn vào cái link đấy và cung cấp cho cái số OTP của tôi thì ngay lập tức là số tiền trong tài khoản của tôi.
Có khoảng hơn 10 triệu là bốc hơi ngay lập tức luôn.
Hay gần đây, lợi dụng sự cả tin của người dùng cùng những nhu cầu và khó khăn về tài chính.
Trong mùa dịch, nhiều đối tượng đã giả mạo Momo để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Mục tiêu của các đối tượng lừa đảo là lấy thông tin khách hàng để chiếm đoạt tiền trong ví điện tử.
Trong thời gian dịch mà thì tôi cũng nhận được một cái cuộc gọi từ Facebook có hiện lên là ví Momo.
và với cái nội dung là hỗ trợ covid mười chín thì nhận được cái tin đấy rất là vui
và có hướng dẫn cho tôi tôi cũng nhận được một cái gọi từ facebook có hiện lên là dịch ví momo
Hướng dẫn cho tôi là làm cái thao tác để nhận 1 triệu đồng thì tôi cũng đã làm theo.
Và sau khi mà làm theo thì tôi đã bị trừ mất 1 triệu đồng.
Có thể thấy lừa đảo qua ví điện tử là một trong những chiêu thức hết sức tinh vi của những đối tượng phạm tội.
Các đối tượng thường giả mạo đánh vào tâm lý thích quà tặng, trúng thưởng, khuyến mãi của người dùng.
Khi người dùng mắc bẫy thì các đối tượng sẽ dùng các thông tin này để chiếm đoạt tài khoản và tiền trong ví điện tử.
Và phóng viên của chúng tôi cũng đã có buổi trao đổi với luật sư Đỗ Ngọc Anh.
Để quý vị có thể hiểu và nắm rõ hơn về những cách thức, thủ đoạn phòng tránh trước những chiêu thức của những đối tượng xấu thực hiện lừa đảo trong thời gian qua.
Thời gian vừa qua có khá là nhiều đối tượng nhẹ dạ cả tin và sập bẫy của những đối tượng lừa đảo qua hình thức chuyển tiền qua ví điện tử.
Vậy có người ít thì lên tới vài triệu và có người nhiều thì lên tới cả chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu đồng.
Vậy ông có đánh giá như thế nào về cái hình thức lừa đảo của các đối tượng phạm tội không ạ?
Thì thủ đoạn lừa đảo qua ví điện tử thì có một số các hình thức như sau. Thứ.
Nhất thì đối tượng sử dụng hình thức cho vay tiền để mời gọi khách hàng vay vốn.
Thế thì khách hàng sẽ cung cấp tất cả những cái thông tin cá nhân, hình ảnh của khách hàng.
Bao gồm như là chứng minh thư, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, số thẻ hay là mật khẩu OTP.
Từ đó thì các cái đối tượng lừa đảo sẽ tạo lên một cái ví điện tử liên kết với ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng lừa đảo sẽ chuyển tiền từ ngân hàng vào ví điện tử.
Và sử dụng cái ví điện tử đó vào một mục đích mua sắm hoặc chuyển tiền qua một cái ví điện tử khác.
Có một hình thức nữa là hình thức thứ hai.
Có thể là các cái đối tượng và các cái nhóm lừa đảo này sẽ mạo danh đối với các cơ quan tổ chức.
Gọi điện cho các cá nhân là người dân và yêu cầu cung cấp các thông tin.
Ngoài ra thì đối tượng có thể mạo danh các cơ quan chức năng, nhân viên ngân hàng hay là nhân viên bên ví điện tử.
Yêu cầu các nạn nhân là người dân cung cấp các thông tin cá nhân.
Vậy thì nhằm giúp cho người dân nâng cao cảnh giác.
Và phòng tránh trước những làn sóng và những chiêu thức của đối tượng lừa đảo trong thời gian vừa qua.
Thì ông có một cái khuyến cáo nào đối với người dân ạ?
Thứ nhất thì người dân cần phải cẩn trọng, không cung cấp tất cả các thông tin cá nhân cho người lạ.
Đồng thời thì người dân cũng nên tìm hiểu trên các phương tiện thông tin truyền thông.
Về các cái hình thức lừa đảo để từ đó tự bản thân mình đưa ra các cái phòng tránh.
Vâng, ông có thể cụ thể hơn về những cách thức phòng tránh để người dân có thể nắm rõ hơn và hiểu rõ hơn.
Để phòng tránh các hình thức lừa đảo trên thì người dân tuyệt đối không được cung cấp những thông tin cá nhân của mình cho bất kỳ ai.
Bao gồm như là các cái mật khẩu OTP, rồi các số tài khoản ngân hàng, số thẻ ngân hàng.
Hay là những thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Đặc biệt là không nạp tiền hay chuyển tiền theo cái yêu cầu của các đối tượng.
Tiếp tục với các thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Bất chấp ảnh hưởng từ dịch Covid-19 thì thu ngân sách thuế trong 11 tháng đầu năm vượt đến 5,1% so với dự toán.
Báo cáo từ Tổng cục Thuế cho biết, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 11 tháng năm 2023.
Do cơ quan thuế quản lý ước đạt 1,18 triệu tỷ đồng, bằng 105,1% so với dự toán.
Và bằng 107,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó thu nội địa ước đạt.
1,135 triệu tỷ, bằng 103,8% so với dự toán.
Và bằng 107,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thu từ dầu thô ước đạt 38.104 tỷ đồng, bằng 164,2% so với dự toán.
Và bằng 120% so với cùng kỳ năm ngoái.
So với dự toán thì có 14 trên 18 khoản thu sắc thuế đảm bảo tiến độ thực hiện dự toán đạt trên 91%.
Ngoài ra có 8 trên 18 khoản thu sắc thuế có mức tăng trưởng thu.
Liên quan đến việc hỗ trợ người dân, doanh nghiệp, Tổng cục Thuế cho biết.
Tổng số thuế, tiền thuê đất được gia hạn là 92.825 tỷ đồng.
Chương trình tháng khuyến mại tập trung quốc gia năm 2021 chính thức bắt đầu vào ngày 1 tháng 12.
Và kéo dài trong một tháng.
Chương trình do Bộ Công Thương chủ trì tổ chức trên phạm vi toàn quốc.
Với mục tiêu để tạo ra một mùa mua sắm trong năm.
Tất cả các doanh nghiệp đều được phép khuyến mại hàng hóa dịch vụ lên đến.
Và người tiêu dùng sẽ được hưởng rất nhiều ưu đãi.
Góp phần kết nối cung cầu, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Siêu thị này tháng 12 năm nào cũng có khuyến mại.
Thế nhưng tháng 12 năm nay là lớn nhất từ trước đến giờ.
Số lượng hàng hóa khuyến mại tăng 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá cũng giảm sâu hơn.
Hưởng ứng tháng khuyến mại tập trung quốc gia và tháng khuyến mại Hà Nội.
Thì chúng tôi có tổ chức cái chương trình khuyến mại kéo dài.
Từ ngày mùng 1 tháng 12.
Đến hết ngày mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Với trên 30.000 sản phẩm được hỗ trợ giảm giá.
Trong cái dịp này gồm các cái ngành hàng như điện tử, điện lạnh, gia dụng, mobile ICT.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có kết hợp.
Đối với các công ty tài chính để hỗ trợ khách hàng.
Trong việc là mua hàng không tiền mặt.
Thanh toán bằng hình thức là chiết khấu VNPay.
Trong chương trình triển khai tháng khuyến mại quốc gia.
Lượng khách tại siêu thị.
Các trung tâm thương mại nhìn chung cũng đã tăng lên 20.
So với các tháng trước.
Khách mua tập trung chủ yếu vào đồ gia dụng.
Mặt hàng được giảm giá sâu nhất.
Tháng khuyến mại thì em cũng biết cái thông tin về vấn đề đấy.
Nên là em qua siêu thị.
Ở bên siêu thị.
Ở Medimax này thì rất là phong phú.
Về các sản phẩm.
Để mình có nhiều lựa chọn hơn.
Cũng như là có khuyến mại nhiều hơn.
Thì em biết được thông tin đó.
Thì qua đây để.
Tìm hiểu.
Và cũng chọn sản phẩm cho riêng mình.
Cuối năm nên là cũng cần mua sắm nhiều trang thiết bị.
Mới cho gia đình.
Như là em muốn đi tham khảo thêm các dòng TV mới.
Thì nhận thấy là siêu thị MediaMart.
Thì có nhiều chương trình khuyến mãi.
Đợt cuối năm sản phẩm.
Cũng bày bán rất là đa dạng và phong phú.
Nhiều mặt hàng thì em đến tham khảo.
Để xem thêm và mua sắm thêm cho gia đình.
Thứ hai nữa là em thấy siêu thị.
Cũng có nhiều chương trình giảm giá và khuyến mại.
Đợt cuối năm này nên là nhu.
Cầu có nên là em đến em xem.
Thấy có nhiều chương trình thế.
Thì giảm giá cho người tiêu dùng cũng là rất là tốt.
Kích cầu thời điểm này.
Là rất quan trọng nhằm thúc đẩy.
Sản xuất sau những tháng giãn cách.
Bộ Công Thương cũng đã đề nghị.
Các hiệp hội, ngành hàng, các doanh nghiệp.
Sở Công thương các địa phương.
Cùng tham gia. Chương trình sẽ.
Kết hợp các hoạt động thương mại truyền thống.
Và điện tử để tạo sức lan tỏa.
Và thu hút sự tham gia của.
Các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh.
Trên mọi lĩnh vực.
Về phía Bộ Công Thương thì cũng đã.
Với các cái kênh truyền thông.
Để thông tin.
Cho đến các người dân và doanh nghiệp.
Được thực hiện thì chúng tôi đánh giá.
Rằng là rộng hơn.
Và sâu hơn, có hiệu quả.
Hơn cho doanh nghiệp cũng như là người dân.
Thông qua cái chương trình của năm 2021 này.
Thì cũng là.
Góp phần thực hiện các nghị quyết của Chính phủ.
Cũng như là chủ trương của Đảng.
Nhà nước trong cái việc.
Mà mục tiêu kép góp phần.
Phục hồi kinh tế cho các doanh nghiệp.
Cũng như là tăng lại.
Sức mua cho người tiêu dùng.
Tháng khuyến mại tập trung quốc gia.
Năm ngoái, tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đã tăng hơn 4% so với cùng kỳ.
Chương trình năm nay cũng được kỳ vọng.
Sẽ tiếp tục là đòn bẩy kích cầu.
Tiêu dùng, thúc đẩy tăng trưởng.
Tổng mức lưu chuyển hàng hóa và.
Doanh thu dịch vụ trên cả nước. Giúp.
Các doanh nghiệp khôi phục, đẩy mạnh.
Sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 120.
Của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt với dịch Covid 19, Hà Nội.
Đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Hoạt động kinh doanh, thương mại dịch vụ.
Dần sôi động trở lại, kéo theo đó thì thị trường.
Mặt bằng cho thuê đã ấm hơn.
Sau nhiều tháng trầm lắng, giá thuê.
Cũng ổn định để kích thích phát triển kinh tế.
Trải qua gần 2 tháng giãn cách.
Anh Nguyễn Việt Hùng phải đóng.
Cửa hàng, trả mặt bằng, dừng việc.
Kinh doanh lại. Nhưng đến đầu.
Tháng 11, khi các hoạt động kinh tế.
Dần phục hồi, anh đã quyết định thuê.
Mặt bằng tại Cầu Giấy mở phòng khám.
Thú y tiếp tục công việc của mình.
Trong tình hình dịch bệnh.
Căng thẳng này mặc dù mình phải cân đối.
Giữa giá thuê mặt bằng này.
Địa điểm và diện tích.
Cái mặt bằng của mình cần ấy.
Và sau dịch, tuy sau dịch nó có.
Nó giảm nhưng mà cái giá mặt bằng thuê.
Vẫn khá là cao ấy.
Mình vẫn cố gắng.
Mình phải phát triển.
Cửa hàng của mình nên là mình vẫn.
Chấp nhận để tìm địa điểm.

Cái cửa hàng.
Mức giá mặt bằng cho thuê tại các phố.
Cổ ở Hà Nội đã hạ nhiệt so với.
Các năm trước. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Thị trường cho thuê mặt bằng đã dần.
Ổn định, các loại mặt bằng cũng.
Đa dạng hơn, phù hợp với nhiều loại hình.
Và lĩnh vực kinh doanh.
Khi Hà Nội yêu cầu các hàng quán.
Dịch vụ phải đóng cửa để phục vụ.
Cho việc chống dịch. Các mặt bằng anh Hoàng.
Văn Minh cho thuê cũng bị khách trả lại.
Khiến kinh tế gia đình anh gặp nhiều.
Khó khăn, tuy nhiên nới lỏng trở lại.
Nhiều người đã tìm đến anh thuê.
Mặt bằng để kinh doanh buôn bán.
Tôi cũng có một số mặt bằng cho thuê.
Nhưng trong thời gian dịch bệnh vừa qua.
Thì tôi không cho thuê được.
Vì các cửa hàng phải đóng cửa.
Nhưng trong một tháng gần đây thì tôi đã.
Cho thuê được mặt bằng và.
Tôi cũng giảm giá tiền.
Cho thuê cho họ trong.
Vòng 3 tháng đầu để họ yên tâm kinh doanh.
Khi kinh tế lấy lại.
Đà phục hồi và người dân có việc.
Làm ổn định, sẵn sàng cho việc tiêu.
Dùng. Thị trường mặt bằng cho thuê.
Sẽ sôi động theo. Đây là.
Tín hiệu đáng mừng trong công cuộc.
Khôi phục kinh tế giai đoạn mới. Tuy nhiên.
Không được chủ quan với dịch bệnh.
Bởi điều kiện tiên quyết là an toàn.
Tới đâu mở cửa tới đó và.
Mở cửa thì phải an toàn.
Sau thời gian ảm đạm do tình hình dịch bệnh.
Kéo dài thì đến nay hoạt động kinh doanh.
Đã dần sôi động trở lại và đây cũng là.
Một tín hiệu đáng mừng cho những nhà đầu tư dịch vụ.
Trong bối cảnh chao đảo sau đại dịch.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn.
Quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.